Tại Hà Nội, Công đoàn, Đoàn Thanh niên Bộ Tài chính phối hợp với Cụm 4, Đoàn khối các cơ quan trung ương và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức lễ phát động Ngày hội Hiến máu tình nguyện năm 2019 với chủ đề Giọt máu yêu thương 2019.
Phong trào hiến máu tình nguyện của đoàn thanh niên các bộ ngành thuộc Cụm 4, đoàn khối các cơ quan trung ương nói chung và của Bộ Tài chính nói riêng đã được phát triển từ rất sớm và duy trì hơn 10 năm qua.
Với thông điệp ý nghĩa về hiến máu tình nguyện, nhiều cán bộ đoàn viên thanh niên đã hăng hái, tình nguyện tham gia các phong trào do đoàn khối các cơ quan trung ương cũng như Đoàn Thanh niên Bộ Tài chính tổ chức.
Từ năm 2012 đến nay, chương trình luôn được tổ chức vào dịp hè, thời điểm thường xuyên xảy ra tình trạng thiếu máu cho cấp cứu và điều trị.
Qua những lần tổ chức, đã có trên 1.000 đơn vị máu được tiếp nhận từ các cán bộ nhân viên, đoàn viên thanh niên Bộ Tài chính, góp phần mang lại cơ hội sống cho rất nhiều người bệnh.